Nằm trong khuôn khổ hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 36, phiên đối thoại của lãnh đạo các nước ASEAN.
Với Đại hội đồng Liên nghị viện ASEAN IPA với chủ đề tăng cường quyền của phụ nữ trong thời đại số.
Đã diễn ra vào chiều nay dưới sự chủ trì của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Chủ tịch ASEAN hai nghìn hai mươi.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Chủ tịch IPA 41 đồng chủ trì, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Tòng Thị Phóng.
Tham dự phiên đối thoại này với tư cách là trưởng đoàn đại biểu Việt Nam tại IPA.
Cùng dự có Chủ tịch Đại hội đồng Liên nghị viện ASEAN lần thứ 41, Thủ tướng New Zealand Jacinda Ardern.
Tổng thư ký ASEAN Lim Jock Hoi, thư ký điều hành Ủy ban Kinh tế Xã hội Châu Á-Thái Bình Dương của Liên Hợp Quốc Armida Saskia Alisjahbana.
Cùng với sự phát triển nhanh chóng về khoa học công nghệ và nhất là công nghệ số của cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Đã và đang đặt ra cho phụ nữ và trẻ em gái trên toàn cầu những khó khăn thách thức mới.
Trong đó khoảng cách bất lợi về giới.
Trong thời đại số ngày càng gia tăng. Phiên họp đặc biệt lần đầu tiên về chủ đề trao quyền cho phụ nữ trong kỷ nguyên số.
Là thông điệp mạnh mẽ về cam kết của ASEAN thúc đẩy bình đẳng giới và nâng cao vai trò đóng góp của phụ nữ trong đời sống xã hội.
Thiết thực kỷ niệm 25 năm thông qua tuyên bố và cương lĩnh Bắc Kinh về bình đẳng giới.
Thưa quý vị, trong khuôn khổ Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 36, ngoài phiên toàn thể, Hội nghị cấp cao ASEAN.
Thủ tướng Chính phủ Việt Nam Nguyễn Xuân Phúc đã cùng các nhà lãnh đạo ASEAN thảo luận các phiên họp đặc biệt.
Đáng chú ý là phiên họp về tăng quyền năng của phụ nữ trong kỷ nguyên số.
Đây là sáng kiến do Việt Nam đề xuất nhằm khẳng định cam kết của các nhà lãnh đạo ASEAN trong thúc đẩy bình đẳng giới.
Và nâng cao vai trò của phụ nữ trong quá trình xây dựng cộng đồng.
Hoạt động này mang ý nghĩa quan trọng khi đây cũng là lần đầu tiên các nhà lãnh đạo ASEAN bàn thảo chính thức về vai trò của phụ nữ.
Trao quyền cho phụ nữ trong quá trình xây dựng cộng đồng.
Phát biểu tại phiên đối thoại, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ.
Các nước ASEAN chúng ta luôn tự hào về những tấm gương phụ nữ đã dũng cảm hy sinh cống hiến cho hòa bình.
Độc lập và nỗ lực to lớn cho xây dựng đất nước phồn vinh.
Với đặc thù và thế mạnh riêng, phụ nữ ngày càng có vai trò quan trọng trong nỗ lực chung của nhân loại.
Ứng phó với thách thức đe dọa ổn định và phát triển của các quốc gia.
Từ xung đột vũ trang, bạo lực, cực đoan đến biến đổi khí hậu.
Nghèo đói, bất bình đẳng xã hội và những ngày qua là sự bùng phát của đại dịch COVID-19. Vẫn còn đó bất bình đẳng.
Biệt đối xử làm kìm hãm động lực phát triển và khả năng đóng góp của phụ nữ đối với cộng đồng. Chúng ta cần hành động để giải phóng tiềm năng to lớn của phụ nữ, tạo điều kiện để họ phát huy được các thế mạnh, đóng góp tích cực cho tiến trình phát triển của mỗi quốc gia và cộng đồng ASEAN, đặc biệt trong kỷ nguyên số hiện nay.
Cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư đã mở ra nhiều cơ hội to lớn cho nhân loại.
Và trao cho phụ nữ nhiều quyền năng to lớn, giúp phụ nữ giải phóng được tiềm năng tuyệt vời của mình.
Để vượt qua các rào cản và thách thức hiện tại, tạo ra sự thay đổi cần thiết cho tương lai.
Thủ tướng nhấn mạnh, cộng đồng ASEAN đã khẳng định mục tiêu xây dựng cộng đồng.
Mọi người đều được tiếp cận công bằng với các cơ hội, đồng thời quyền của phụ nữ được thúc đẩy bảo vệ.
Là Chủ tịch ASEAN 2020, Việt Nam ưu tiên thực hiện đồng bộ các cam kết, chương trình, kế hoạch tổng thể, gắn kết các cơ chế về phụ nữ.
Thiết thực hiện thực hóa cộng đồng ASEAN hướng đến người dân và lấy người dân làm trung tâm.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị tạo điều kiện cho phụ nữ tham gia một cách sáng tạo, đổi mới trong tất cả các tiến trình xây dựng cộng đồng ASEAN.
Trên cả ba trụ cột về chính trị an ninh, kinh tế, văn hóa xã hội.
Thúc đẩy phụ nữ đóng góp nhiều hơn nữa cho các nỗ lực duy trì hòa bình, an ninh, ổn định và phát triển bền vững.
Khuyến khích phụ nữ tham gia đầy đủ trong hoạch định các chương trình, các chính sách về hòa bình, an ninh, phát triển cấp quốc gia và khu vực.
Đóng góp thúc đẩy hợp tác đa phương, đề cao thượng tôn pháp luật và tuân thủ pháp luật.

Quốc tế, tạo môi trường thuận lợi.
Để phụ nữ phát huy năng lực sáng tạo, nghiên cứu, ứng dụng công nghệ mới trong khởi nghiệp, tìm kiếm cơ hội việc làm và kinh doanh.
Thích ứng với những yêu cầu chuyển đổi nền kinh tế số.
Phát biểu tại phiên họp đặc biệt cấp cao ASEAN về tăng quyền cho phụ nữ trong thời đại số.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết, thế giới và nhân loại đang trải qua những thời khắc khó khăn.
Khi đại dịch COVID-19 đang tiếp tục lan rộng và diễn biến khó lường.
Trong đó phụ nữ và trẻ em gái là nhóm đối tượng có khả năng.
Chịu ảnh hưởng sâu sắc nhất.
Chủ tịch Quốc hội đề xuất chính phủ các nước ASEAN và các đối tác.
Cần tiếp tục bổ sung, hoàn thiện chính sách pháp luật để thúc đẩy bình đẳng giới.
Trao quyền và nâng cao vị thế đối với phụ nữ.
Tạo thuận lợi để tất cả phụ nữ và trẻ em gái không chỉ tiếp cận.
Mà còn được hưởng lợi thực chất từ các cơ hội do công nghệ số và hội nhập quốc tế mang lại.
Cần phát huy vai trò của các cơ quan đại biểu dân cử trong việc tham gia ý kiến.
Truyền đạt tâm tư, nguyện vọng.
Của cử tri nữ, trẻ em gái.
Để có các cái chính sách phù hợp.
Tạo điều kiện và xóa bỏ những rào cản.
Để nữ giới có thể tiếp cận với công nghệ số một cách thuận lợi.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị phát huy cơ chế nữ nghị sĩ ipa.
Thành lập và vận hành có hiệu quả nhóm nữ nghị sĩ trong các nghị viện thành viên ASEAN.
Và tăng cường hợp tác, chia sẻ kinh nghiệm giữa các nhóm nữ nghị sĩ trong khu vực.
Để thúc đẩy tiếng nói và hành động chung về bình đẳng giới.
Và trao quyền cho phụ nữ trong các lĩnh vực.
Để tăng quyền cho phụ nữ các quốc gia ASEAN nói chung.
Và trong thời đại công nghệ số nói riêng.
ASEAN cần phải tiếp tục thúc đẩy và tăng cường sự hợp tác chặt chẽ.
Hỗ trợ hiệu quả của các thiết chế Liên Hợp Quốc, các tổ chức quốc tế và các định chế quốc tế.
Nhằm xây dựng và thực thi chính sách pháp luật về bình đẳng giới.
Như một giá trị phổ quát, cốt lõi vốn có trên toàn cầu.
Tại phiên thảo luận, vấn đề về phát huy vai trò của phụ nữ trong thời đại số.
Tăng cường trang bị các kiến thức, kỹ năng về công nghệ thông tin cho phụ nữ đã được thảo luận.
Các đại biểu cho rằng đây chính là chính sách hữu hiệu nhằm thu hẹp khoảng cách giữa nam giới và nữ giới.
Công nghệ số có thể là cầu nối thu hẹp khoảng cách về giới trong thời đại số.